Với mong muốn chia sẻ những lo toan đối với công nhân lao động trẻ, chiều qua 20 tháng 4.
Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ cưới tập thể cho 10 cặp đôi là công nhân lao động đang làm việc trên địa bàn thành phố.
Từ thực tế nhu cầu của đoàn viên công đoàn, Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng đã ban hành kế hoạch tổ chức lễ cưới tập thể cho công nhân lao động.
Với mong muốn chia sẻ những lo toan đối với công nhân lao động trẻ, tạo sự lan tỏa trong đoàn viên lao động.
Về mô hình đám cưới văn minh, tiết kiệm, ý nghĩa và trang trọng.
Các cô dâu chú rể đến từ nhiều đơn vị doanh nghiệp khác nhau nhưng đã có cùng nhau những giây phút tham gia nhiều hoạt động chung vui vô cùng ý nghĩa.
Là động lực, chỗ dựa vững chắc cho nhau, cùng xây dựng gia đình hạnh phúc.
Đóng góp cho sự phát triển của đơn vị doanh nghiệp, sự tiến bộ của tổ chức công đoàn, phát triển đi lên của thành phố Cảng thân yêu.